Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online với những tin tức vừa được cập nhật lúc 15 giờ.
Công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định vừa khởi tố tạm giam đối với Đoàn Quốc Được.
trú tại xã Hoàng Nam, huyện Nghĩa Hưng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày hôm qua, trong khi thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền nhắc nhở xử lý các hành vi vi phạm.
Trong phòng chống dịch covid 19 theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ công tác số 10 của Ủy ban nhân dân xã Hoàng Nam đã phát hiện Đoàn Quốc Được đang điều khiển xe mô tô tham gia giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang nên đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra và xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh, quay đầu xe bỏ chạy và xô vào đồng chí Dương Quốc Tế.
Công an viên xã Hoàng Nam đang làm nhiệm vụ khiến đồng chí Tế bị thương.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ đối tượng, đồng thời bàn giao cho công an huyện Nghĩa Hưng để điều tra theo thẩm quyền.
Hiện nay các cơ quan chức năng đã liên tục tuyên truyền cũng như là có nhiều động thái quyết liệt.
Để thực thi các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Trong đó có việc xử phạt người dân không đeo khẩu trang khi ra đường.
Tại Bình Phước, 75 trường hợp có hành vi không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Vừa bị UBND huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước ra quyết định xử phạt với tổng số tiền là 15 triệu đồng.
Việc xử phạt được huyện Bù Đăng thực hiện trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra.
Tại các chốt kiểm tra.
Phòng chống dịch covid mười chín nhằm phòng chống đại dịch covid mười chín một cách quyết liệt.
Thực hiện có hiệu quả các biện pháp cách ly xã hội.
Năm trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Mỗi trường hợp đã bị lực lượng chức năng xử phạt 200.000 đồng.
Các trường hợp xử phạt đều được tuyên truyền về tác hại của việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trong thời gian dịch bệnh đang bùng phát trên diện rộng, gây nguy hiểm cho xã hội.
Sau đó được phát khẩu trang và hướng dẫn cách đeo khẩu trang theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Đứng ra tổ chức các dây hụi để hưởng hoa hồng.
Sau đó đặt tên khống các hụi viên để lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Lan Phương trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố.
Và thi hành lệnh tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2008, Phương đã đứng ra mở các dây hụi.
Có giá trị từ 200.000 đồng cho đến 1 triệu đồng để hưởng hoa hồng.
Cho đến năm 2014, để có tiền tiêu xài cá nhân, Phương đã tiếp tục mở các dây hụi.
Có giá trị từ 500.000 đồng cho đến 5 triệu đồng.
Rồi gian dối đặt tên khống các hụi viên để lấy hụi chiếm đoạt tiền.
Cho đến ngày mười tháng 4 năm 2019, Phương tuyên bố vỡ hụi.
Và tại thời điểm vỡ hụi còn
Ba dây hụi vẫn chưa kết thúc.
Được mở trong thời gian từ ngày 11 tháng 2 năm 2014 cho đến ngày 10 tháng 4 năm 2015.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã xác minh làm rõ 16 dây hụi.
Và xác định Phương có hành vi gian dối chiếm đoạt số tiền gần 904 triệu đồng.
Một nhóm thanh niên đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại xưởng thu mua phế liệu của Lê Văn.
Thanh có địa chỉ tại thôn Ngọc Lịch, xã Trưng Trắc.
Vừa bị lực lượng công an Hưng Yên bắt quả tang.
Thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền trên 290 triệu đồng.
Cùng với các dụng cụ để đánh bạc, 13 điện thoại di động cùng với một số vật chứng có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ 10 đối tượng tham gia gá bạc và đánh bạc.
Trong đó có vợ chồng Lê Văn Thanh là chủ nhà.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do tình hình dịch bệnh.
Các đối tượng đều nghỉ làm, rảnh rỗi nên đã tụ tập nhau để đánh bạc.
Được biết là mỗi đối tượng tham gia đánh bạc phải nộp cho chủ nhà 500.000 đồng tiền hồ.
Và tại cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ 10 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng về hành vi đã không thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Theo đúng chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong thời điểm cả.
Xã hội đều hướng về mục tiêu là phòng chống đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Thì các đối tượng tội phạm đã tìm nhiều cách để lợi dụng gia tăng các hoạt động vi phạm pháp luật.
Để chủ động hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả cao nhất.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Đã được lực lượng công an Khánh Hòa tập trung thực hiện.
Ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Nha Trang đã triệt phá thành công một nhóm 4 đối tượng.
Chuyên đưa ma túy từ các tỉnh phía Nam về Nha Trang tiêu thụ.
Gần 400 viên ma túy tổng hợp, 20 bịch chứa các loại ma túy khác nhau.
Một khẩu súng bắn đạn bi cùng 39 viên đạn đã bị lực lượng công an thu giữ.
Còn đây là đối tượng gây ra vụ cướp manh động tại xã Vĩnh Lương.
Lợi dụng sự vắng vẻ khi người dân hạn chế ra ngoài nhằm phòng chống dịch bệnh.
Đêm 28 tháng 3, đối tượng thuê một người chạy xe Grab chở đi.
Sau đó dùng kéo khống chế, cướp tài sản.
Nhận tin báo, công an xã Vĩnh Lương đã tiến hành truy xét nhanh, bắt giữ được đối tượng.
Cũng lợi dụng những ngày cách ly xã hội, nhóm đối tượng này đã tụ tập để đánh bạc.
Tại một căn nhà thuộc khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Ngày 7 tháng 4, công an thành phố Nha Trang đã đột kích bắt quả tang hơn 10 đối tượng.
Đang đánh bạc, thu giữ hơn 60 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc. Tình hình dịch bệnh của Covid-19.

đang đánh bạc thu giữ hơn sáu mươi triệu đồng cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc
Thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ, nhiều doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh ở Khánh Hòa.
Đã tạm thời đóng cửa. Người dân được khuyến khích ở nhà, không tụ tập đông người.
Đường phố vắng vẻ nên tội phạm đã lợi dụng gia tăng thực hiện các hành vi phạm tội.
Công an Khánh Hòa đã tăng cường các mặt công tác nghiệp vụ, tập trung tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
2 tháng qua, Công an Khánh Hòa đã đấu tranh xử lý gần 100 vụ phạm tội về hình sự.
Kinh tế, 11 vụ tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng tung các thông tin thất thiệt về dịch bệnh trên mạng xã hội.
Ủy ban nhân phường cũng đã chỉ đạo lực lượng công an phường phối hợp cùng với lực lượng dân phố.
Và bảo vệ dân phố đẩy mạnh về công tác tuần tra kiểm soát phòng chống các loại tội phạm.
Trên địa bàn cũng như là thực hiện tham gia với các tổ.
Công tác của phường trong công tác tuyên truyền, vận động và thuyết phục người dân.
Thực hiện tốt các quy định trong công tác phòng chống dịch, tuyên truyền đối với các cơ sở dịch vụ.
Các hàng quán, các cơ sở kinh doanh các loại mặt hàng không cần thiết tạm ngưng hoạt động trong thời gian này.
Quán triệt cho tất cả các bộ chiến sĩ trong công an các đơn vị địa phương là phải phân công lực lượng đảm bảo.
Trực giải quyết công việc.